Nhận định về xu thế thời tiết đặc biệt trong tháng 7, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, trong tháng này nhiều khả năng sẽ xuất hiện 1 đến 2 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông, có thể ảnh hưởng đến đất liền nước ta, tập trung trong thời kỳ giữa đến cuối tháng này.
Khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng chịu ảnh hưởng khoảng 2 đến 3 đợt nắng nóng, tập trung ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ và sẽ không kéo dài và không quá gay gắt.
Tháng 7 là thời điểm chính mùa mưa ở khu vực Bắc Bộ, do vậy các đợt mưa lớn nhiều khả năng sẽ xuất hiện và có nguy cơ cao gây ra lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực sung yếu thuộc vùng núi phía Bắc.
Tại khu vực Trung Bộ, tuy chưa bước vào thời kỳ mùa mưa nhưng cũng có khả năng xuất hiện 2 đến 3 đợt mưa diện rộng, tập trung vào thời kỳ giữa tháng.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam có khả năng hoạt động ổn định và có cường độ trung bình đến mạnh, sẽ gây nhiều ngày mưa trên khu vực.